Liên quan đến sự việc giám thị yêu cầu học sinh cởi đồ để kiểm tra việc sử dụng thuốc lá điện tử trong trường.
Lãnh đạo trường Trung học phổ thông Herman Gmeiner, quận Gò Vấp, Thành phố Hồ Chí Minh cho biết thầy giáo trong vụ việc giám thị yêu cầu học sinh cởi đồ.
Để kiểm tra thuốc lá điện tử đã đến trường bàn giao công việc và chia tay học sinh vào chiều ngày 17 tháng 4 vừa qua.
Cụ thể, trong chiều ngày 17 tháng 4, thầy giám thị đã gặp gỡ và xin lỗi học sinh phụ huynh bởi hành động nóng vội của mình khi xử lý vi phạm của học trò.
Còn học sinh cũng xin lỗi vì những vi phạm của mình. Thầy giám thị đã bàn giao công việc và xin nghỉ làm tại trường sau sự việc nói trên.
Lãnh đạo nhà trường cho biết để tránh những khủng hoảng về tâm lý của 8 học sinh, nhà trường mời chuyên gia tâm lý trò chuyện với các em.
Sau buổi hỗ trợ tâm lý, các em chủ động đề nghị gặp thầy giám thị nên nhà trường sắp xếp để thầy trò được nói chuyện riêng.
Đây là sự việc cần rút kinh nghiệm trong thời gian tới, học sinh cần ý thức hơn trong sinh hoạt, học tập.
Và giáo viên cần bình tĩnh xử lý tình huống, cần chuyên môn và phù hợp với môi trường giáo dục.
Hơn thế nữa, câu chuyện cũng khép lại để học sinh tập trung cho việc học và chuẩn bị cho các bài kiểm tra kỳ thi quan trọng sắp tới.